Bị chồng tìm tới kiếm cớ gây sự, hành hung. Và đỉnh điểm của sự việc chính là những vết chém trên khắp thân thể. Thời gian mà chính sống địa phương ấy, cũng đã nhiều lần là công an xã chúng tôi phải gọi ra răn đe, mà thậm chí đã cho ngồi tự viết kiểm điểm ở ủy ban từ sáng đến chiều. Sau khi đó viết cam kết là xin hứa hẹn coi như không tái phạm. Tại cơ quan điều tra, Đỗ Hữu Chính khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Trái ngược với giây phút hành xử côn đồ, gã chồng vũ phu này tỏ ra rất ân hận vì những gì mình gây ra. Nhưng lời xin lỗi muộn màng của Chính không thể bù lại những vết thương trên khắp cơ thể và những tổn thương về mặt tinh thần cho người vợ của mình. Đây là một cái hiện tượng là bạo hành gia đình, nó cũng thấy có cái tính chất nghiêm trọng hơn. Người chồng nó dùng đến cả cái hung khí để bạo hành, để đánh người vợ, dẫn đến cái thương tích đáng tiếc xảy ra. Bạo hành gia đình ấy, thường nó xuất phát từ nhiều nguyên nhân, trong đấy nó không phải là cái ngày một ngày hai mà nó tích tụ từ một thời gian rất là dài, từ những cái việc mà từ những cái mối quan hệ rất bình thường trong gia đình, giữa quan hệ giữa vợ chồng, quan hệ con cái, thì sau đó từ những cái mâu thuẫn đấy nó.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để góp phần ngăn chặn vấn nạn bạo lực gia đình hiện nay.